Thưa quý vị, ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một cô gái trẻ.
Nạn nhân tử vong bất thường vào sáng cùng ngày và trên bàn xuất hiện một lá thư tuyệt mệnh viết trên tờ lịch.
Nạn nhân tên là Nguyễn Thanh Ngân, 22 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Theo đó, khoảng 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một người dân đến tiệm tạp hóa của bà Trần Thị Hồng.
Ở ấp 8 xã Tân Thành để mua đồ. Và khi đến nơi, người này phát hiện con gái của chủ tiệm là Ngân.
Đang treo lơ lửng trên trần nhà bằng một sợi dây dù. Ngay lập tức người này truy hô cùng người nhà.
Đỡ nạn nhân xuống đưa đi cấp cứu nhưng cô.